Tại thành phố Hồ Chí Minh, trong sắc mai vàng rực rỡ, trên những gương mặt tươi vui hồ hởi.
Hôm nay người dân thành phố và các tỉnh lân cận đã kéo về những địa điểm tổ chức các lễ hội.
Như là lễ hội hoa xuân, đường sách hay là phố Ông Đồ.
Từ sáng sớm, người dân thành phố cùng du khách từ các tỉnh lân cận, du khách nước ngoài đã kéo về trung tâm thành phố.
Một trong những nơi đẹp nhất, quyến rũ nhất chính là hội hoa xuân tại công viên Tao Đàn.
Bên những thảm hoa rực rỡ, du khách chụp hình cùng gia đình, bạn thân.
Cũng muốn có những tấm hình đẹp nhất để làm kỷ niệm trong một mùa xuân mới.
Hôm nay thì mùng 1 Tết, em thì quê ở Tây Ninh thì em xuống thành phố này.
Ở cái công viên đa phần em hỏi các bạn bè đều nói ở đây rất là đẹp.
Với lại em xuống chúc Tết gia đình một số người thân ở thành phố Hồ Chí Minh.
Thì không khí ở đây rất là tuyệt, mọi người rất là vui nhộn, đặc biệt là em chụp hình rất là nhiều.
Bên cạnh lễ hội hoa xuân, ở các công viên trung tâm như công viên Tao Đàn.
đường sách của thành phố cũng đẹp
Cũng thu hút người đi du xuân tìm tới.
Phải nói, ngày xuân đi mua một cuốn sách, mua một vài món đồ gốm.
Hay những tấm thiệp mừng cho bạn bè người thân là một thú vui tao nhã của người Việt.
Mình muốn tò mò đến những cái con đường sách để nhìn lại những cái văn hóa Việt Nam.
Và tìm hiểu về Việt Nam nhiều hơn.
Và nhất là văn hóa Việt Nam rất là đẹp.
Không khí ngày Tết nó thể hiện khá là rõ ở đường sách hôm nay.
Bình thường thì ở đây chỉ là cái nơi bán sách thôi.
Rồi mọi người đến hẹn hò để mà ra mắt sách, để ngồi cà phê với nhau.
Nhưng mà như hôm nay thì thấy là được trưng bày gốm này.
Rồi là có những cái tiểu cảnh cây mai, cây đào rất là đẹp.
Rất là thiên nhiên để mọi người có thể chụp ảnh.
Phố Ông Đồ mang một không khí xuân sâu sắc nhưng không kém phần nhộn nhịp.
Du khách thuộc đủ lứa tuổi tìm đến nơi này để xin chữ, để chụp hình.
Xin chữ là một phong tục tốt đẹp của người Việt chúng ta có từ hàng ngàn năm.
Xin chữ để cầu mong một đạo lý sống có tình, có nghĩa.
Để mong cho con cháu luôn hiếu học, trọng đạo thầy trò.
Xin chữ để chúng ta cùng khởi động một mùa xuân mới.
Bố học đồ ở đây đặc biệt là mình rất thích cái gian hàng của thầy đồ Hoa Nghiêm.
Ở đây thì mình có thể mình xin chữ để mình cầu bình an cho năm mới.
Và đồng thời có thể viết những cái thiệp để mình tặng cho người thân và bạn bè.
Phố Ông Đồ thì năm nay là trang trí rất là đẹp.
Và họ là một nơi chụp hình rất là đẹp cho các nhiều bạn trẻ.
Ở đây thì ông Đồ năm nay á, rất là nhiều, rất là nhiều và rất là nhiều bạn đến đây xin chữ.
Trên khắp thành phố, những gia đình hạnh phúc, những cặp đôi trẻ trung duyên dáng.
Những du khách nước ngoài thân thiện cùng với sự ấm áp của mảnh đất và con người nơi đây.
Đã thực sự mang một mùa xuân mới trở về.
Chắp cánh cho biết bao niềm tin và hy vọng trước tương lai của Tổ quốc.